Thông tin mới nhất từ Công an tỉnh Sơn La liên quan đến vụ truy bắt đối tượng vận chuyển trái phép chất ma túy dùng súng chống trả lực lượng công an.
Công an tỉnh Sơn La phối hợp với các lực lượng chức năng vừa bắt giữ thành công đối tượng Nguyễn Văn Long cách đây ít giờ đồng hồ, tang vật là một khẩu súng ngắn và 14 viên đạn.
Vào lúc 20 h 30 phút tối nay tại khu vực rừng già xã Triềng Ly, huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La.
Công an tỉnh Sơn La phối hợp với các lực lượng chức năng đã bắt giữ thành công đối tượng Nguyễn Văn Long, sinh năm 1977, trú tại Yên Mỹ 2, phường Xuân Hòa, thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Trước đó vào chiều qua, tại km số 340 quốc lộ 6A thuộc địa phận bản Lăng Luông, xã Phổng Lăng, huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La.
Công an huyện Thuận Châu đã phát hiện đối tượng Nguyễn Văn Long điều khiển xe ô tô Mazda biển kiểm soát 30H 11209 chạy theo hướng Điện Biên về Sơn La có biểu hiện nghi vấn vận chuyển ma túy.
Lực lượng công an yêu cầu dừng xe nhưng đối tượng Long đã không chấp hành mà tăng ga bỏ chạy, sử dụng vũ khí nóng bắn về phía tổ công tác, sau đó cướp một xe máy của người dân dọc đường để tẩu thoát.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô mà đối tượng bỏ lại hiện trường, tổ công tác phát hiện trong cốp xe có 22 bánh hình khối chữ nhật màu xanh nghi là heroin có trọng lượng khoảng hơn 7,5 kg.
Bảy gói ni lông hình chữ nhật màu xanh nghi là ma túy tổng hợp có khối lượng là gần 17 kg cùng một số vật chứng có liên quan.
Công an tỉnh Sơn La đã huy động hơn 300 cán bộ chiến sĩ truy bắt đối tượng tại khu vực rừng núi, nơi đối tượng đã bỏ trốn.
Sau hơn một ngày đã bắt giữ được đối tượng cùng tang vật là một khẩu súng và 14 viên đạn.